Trước thềm Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018, sáng ngày 12 tháng 2, hàng trăm chiến sĩ công an thành phố Cần Thơ đã ra quân dọn dẹp vệ sinh, thu gom rác thải tại chân cầu Cần Thơ.
Đây là khu vực thường xuyên mất vệ sinh do tập trung đông người buôn bán, phục vụ các phương tiện lưu thông qua cầu Cần Thơ.
Tại buổi ra quân, các chiến sĩ cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động đã chia thành nhiều tổ để phát quang bụi rậm, thu gom rác thải và đưa rác đến nơi tiêu hủy.
Đồng thời tuyên truyền, nhắc nhở người dân sinh sống dọc tuyến đường chân cầu Cần Thơ nâng cao ý thức bảo vệ môi trường, đảm bảo mỹ quan cho thành phố.
Theo lãnh đạo công an thành phố Cần Thơ, ngoài nhiệm vụ chuyên môn, lực lượng công an còn thường xuyên ra quân.
Thực hiện công tác an sinh xã hội, vệ sinh môi trường trên địa bàn thành phố nhằm tạo cảnh quan thông thoáng, sạch đẹp.
Nhất là tại khu vực cửa ngõ vào thành phố, nơi hàng ngày tập trung rất đông lượng người và phương tiện qua lại.